Trong trường hợp nếu trường nào phát hiện nhiều ca F thì xử lý cục bộ trong trường đó.
Và không có chuyện là đóng cửa trường học như trước đây.
Và đây là chia sẻ của ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vào sáng nay.
Ngày 14 tháng 2, khi đi kiểm tra một số trường trên địa bàn thành phố trong dịp chính thức.
Đón hơn 1 triệu học sinh từ mầm non đến lớp 6 ở tp hcm và đi học lại sau 9 tháng.
Ở nhà học online để phòng chống dịch Covid mười.
Ghi nhận tại trường mầm non Bé Ngoan, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh trong sáng ngày 14 tháng 2.
Tất cả học sinh được hướng dẫn đến bồn rửa tay kỹ càng trước khi vào lớp học.
Phụ huynh nghiêm túc thực hiện đeo khẩu trang, đo thân nhiệt, khai báo y tế.
Rửa tay trước khi đưa con vào lớp là độ tuổi nhỏ nhất trong các bậc học.
Nên việc đảm bảo an toàn cho trẻ luôn được nhà trường đặt lên hàng đầu.
Mặc dù không tổ chức ăn sáng tại trường nhưng vẫn tổ chức bán trú tùy thuộc vào nhu cầu của phụ huynh. Chuẩn bị cho.
Cái công tác bán trú thì nhà trường cũng trao đổi với phụ huynh đăng ký trước để mà chuẩn bị cái thực phẩm.
Hiện nay thì trước mắt thì phụ huynh đăng ký là 165 em trên 267 là khoảng 66%.
Qua cái buổi họp online với lại giáo viên phụ huynh thì thực sự là chỉ trên 50% thôi.
Nhưng mà phụ huynh không đi học nhưng phụ huynh vẫn dự học online.
Thì thấy là cô giáo trao đổi những công tác chuẩn bị, phụ huynh yên tâm.
Nên cái sĩ số mà đăng lên là 66.
Chứ lúc đầu là chưa.
Hơn 50% một chút xíu thôi.
Trong tuần này thì cô giáo cũng sẽ tiếp tục tuyên truyền cũng như là gửi các clip cho phụ huynh về những bé ở nhà cùng học.
Hay là quay những cái hình ảnh này nè, gửi lên group lớp để thấy cái hoạt động chung của trường.
Cái ngày đầu đón trẻ cũng như là những cái hoạt động chung của lớp.
Để phụ huynh nào thấy được, thấy yên tâm thì phụ huynh cho bé đi học tiếp.
Còn đối với khối tiểu học từ lớp 1 đến lớp 5, các trường đã phối hợp với phụ huynh học sinh.
Trong việc giáo dục cho học sinh những kỹ năng cơ bản nhất để các em có ý thức tự giác trong việc phòng chống dịch.
Tuy nhiên, một số trường vẫn chưa tổ chức bán trú ngay thời điểm này.
Trường chúng tôi trong cái tuần lễ này á, thì chủ yếu tập trung vào cái việc là hướng dẫn nề nếp của trường, của lớp.
Và cái an toàn phòng dịch cho học sinh.
Cũng như là thời gian còn lại thì thầy cô sẽ ôn tập, củng cố lại kiến thức cho các em học sinh.
Bắt đầu từ tuần sau.
Thì chúng tôi mới thực hiện cái chương trình tuần 20 và đi vào nề nếp học tập, tổ chức cho học sinh học bình thường bán trú như mọi thời gian trước.
Qua đánh giá thực tế, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm ghi nhận sự chuẩn bị kỹ lưỡng của các trường.
Và cũng nhấn mạnh nếu trường nào xuất hiện F sẽ xử lý theo quy trình, hướng dẫn của Sở Y tế tp hcm.
Thậm chí trường nào phát hiện nhiều ca f thì xử lý cục bộ trong trường đó.
Không có chuyện đóng cửa trường học như trước đây.
Và để hoạt động ổn định phụ thuộc rất nhiều vào công tác tổ chức của trường.
Tất cả các bộ phận đều phải quán triệt, nắm vững quy trình, nắm vững kiến thức từ cô giáo chủ nhiệm cho đến các bộ phận phục vụ.
Đến bộ phận y tế và đặc biệt là lãnh đạo nhà trường thì cần phải luôn luôn cảnh giác, nắm vững thông tin và đưa ra những quyết định kịp thời.
Và trong trường hợp cần thiết.
Thì phải có cái tham vấn.
Và đối với những cháu mà chưa có điều kiện được học tập trực tiếp thì nhà trường cũng sẽ phải tiếp tục duy trì việc dạy trực tuyến.
Nói chung là trong mọi trường hợp thì phải tạo điều kiện tối đa để cho các học sinh của thành phố được học tập trong cái điều kiện tốt nhất có thể.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm, có hơn 80% phụ huynh học sinh tiểu học và gần 70% phụ huynh học sinh từ 3 đến 6 tuổi.
Đăng ký cho con em đi học trực tiếp trong đợt này.
Theo kế hoạch của sở, học sinh tiểu học tại tp hcm sẽ đi học trực tiếp trên tinh thần tự nguyện, không bắt buộc.